Thưa quý vị, Bộ Công an cho biết, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Tuyết Mai, Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc.
Công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thủy bộ Hải Hà và hai bị can khác.
Quá trình điều tra bước đầu xác định, Trần Tuyết Mai đã chỉ đạo nhân viên thực hiện các hành vi sai phạm.
Không nộp số tiền trích lập quỹ bình ổn giá vào tài khoản tiền gửi theo quy định.
Sử dụng quỹ tiền bình ổn giá trái quy định của pháp luật, gây thất thoát tài sản của nhà nước trên 317 tỷ đồng.
Lập sử dụng hai hệ thống sổ kế toán, khai man để ngoài sổ kế toán, không kê khai nộp thuế bảo vệ môi trường.
Đối với trên 3,8 triệu lít xăng A95 đã bán ra trong năm 2020, gây thiệt hại tạm tính cho ngân sách nhà nước trên.